Ngày 29 tháng 12, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức tiêu hủy hơn 2.300 loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ và các loại đồ chơi nguy hiểm.
Theo đó, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy bằng hình thức cắt vụn 344 khẩu súng các loại, hơn 2.000 công cụ hỗ trợ là dao, lê, mã tấu và các loại đồ chơi nguy hiểm.
Số vũ khí và công cụ hỗ trợ trên được Công an tỉnh Đồng Nai vận động nhân dân thu gom, giao nộp và qua công tác tổng kiểm tra thực hiện pháp lệnh quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Ngoài số vũ khí được tiêu hủy trên, trong năm 2017, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận thu giữ 6 lựu đạn, 14 đạn pháo, 3.586 viên đạn bộ binh.
Số vũ khí này được lực lượng công an bàn giao cho lực lượng quân đội tiêu hủy theo quy định.
Để người dân tích cực tự nguyện giao nộp vũ khí, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã chi thưởng với số tiền là 510 triệu đồng.